Trải nghiệm sạc tốt hơn cho người lái xe điện về số dặm đi được trên mỗi phút sạc. Công nghệ sạc pin nhanh cũng được kỳ vọng sẽ giúp xóa bỏ rào cản lớn nhất đối với dự định sở hữu một chiếc xe điện của người dùng.
Đó là thời gian sạc khi cắt giảm đến 50%.
Theo Stoddart, khi đó tất cả mọi người đều có thể góp phần kiến tạo nên một thế giới trong lành, không khí thải.
công nghệ sạc pin nhanh cũng được kỳ vọng sẽ giúp xóa bỏ rào cản lớn nhất đối với dự định sở hữu một chiếc xe điện của người dùng
công nghệ sạc pin nhanh cũng được kỳ vọng sẽ giúp xóa bỏ rào cản lớn nhất đối với dự định sở hữu một chiếc xe điện của người dùng
Cùng nhìn lại chặng đường 10 năm bảo tồn và phát huy giá trị của di sản này.
Để từ đó có những chính sách cụ thể nhằm bảo vệ sức sống, sự lan tỏa rộng rãi của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Cùng làm rõ hơn nội dung này thì trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi đã mời tới trường quay chuyên gia nghiên cứu về văn hóa, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Xin chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho góc nhìn chuyên gia của chúng tôi ngày hôm nay ạ. Vâng ạ, xin chào biên tập viên Nam Hà.
Thưa ông, 10 năm là một chặng đường không dài nhưng cũng đủ để chúng ta có thể là cảm nhận được sự tự hào.
Khi mà di sản tín ngưỡng thờ cúng vua Hùng được quốc tế công nhận và ghi danh.
Vậy thì theo ông, cái sự thành công lớn nhất của chúng ta trong việc bảo tồn và phát huy giá trị của di sản này trong 10 năm qua đó là gì ạ?
Tôi cho rằng là cái thành công của chúng ta có nhiều, nhưng mà những thành công nổi bật nhất.
Thì đấy chính là cái tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương của chúng ta từ một địa phương bây giờ đã trở thành gọi là phát triển trên địa bàn cả nước.
Chí hàng 5 triệu Việt kiều ở trên khắp thế giới cũng hướng về ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Và chúng ta đã gọi là đề cao cái tinh thần yêu nước, khẳng định cái tinh thần cố kết cộng đồng là nguồn sức mạnh vô tận của dân tộc Việt Nam chúng ta.
Và đó chính là một cái nét rất là độc đáo, độc nhất vô nhị mà được UNESCO công nhận.
Đó cũng chính là lý do mà tín ngưỡng này của chúng ta được thế giới ghi danh đúng không ạ? Vâng ạ, có năm.
Năm cái tiêu chuẩn thì trong đó có tiêu chuẩn đầu tiên là cái phong tục tập quán.
Cũng như là cái tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương là một trong những cái loại hình sinh hoạt gọi là tinh thần độc đáo nhất trên cả thế giới.
Không có một nước nào mà có tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên của một cộng đồng dân tộc.
Với một cái trật tự nề nếp rất là nhiều năm và với một cái quy mô rộng lớn và được sự tự nguyện tuân theo và hưởng ứng của toàn thể dân tộc.
Đó cũng chính là chứng minh tại sao chúng ta có được cái sức mạnh rất là to lớn để có thể chiến thắng được mọi kẻ thù trong lịch sử từ trước đến nay, đúng không ạ?
Chính xác.
Đấy là một trong những nguyên nhân quan trọng.
Thưa ông, sau 2 năm ảnh hưởng của dịch bệnh thì năm nay lễ giỗ tổ Hùng Vương của chúng ta đã được điều chỉnh về phạm vi tổ chức.
Và cũng năm nay thì cũng tròn kỷ niệm 10 năm tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương được quốc tế ghi danh.
Sự kiện này sẽ được tổ chức kết nối trực tuyến ở trong nước với đại biểu của 30 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Nó có ý nghĩa như thế nào ạ thưa ông?
Chúng ta thấy rằng là 2 năm ảnh hưởng dịch Covid vừa rồi nó cũng có những cái hạn chế đến những sinh hoạt cộng đồng.
Trong đó cả cái tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương của chúng ta 2 năm vừa qua chúng ta cũng chỉ tổ chức trong một cái phạm vi nhỏ.
Là quy mô ở địa phương của tỉnh Phú Thọ thôi.
Và sau 2 năm gọi là chúng ta đã dưới sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước, chúng ta đã chiến thắng cái dịch Covid trong một chừng mực nhất định.
Và đồng thời nữa là kỷ niệm 10 năm mà tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Thì Đảng, Nhà nước ta đã mở rộng hình thức tổ chức cái lễ thờ cúng Hùng Vương trong năm nay.
đúng không ạ
đúng không ạ
Và điều đó chúng ta thấy rằng là nó là một cái gọi là điểm sáng, một cái tổ chức sự kiện rất là đặc biệt.
Và nó đã khơi dậy một cái tinh thần yêu nước, cái tinh thần cố kết cộng đồng rất là mạnh mẽ.
Và nó cũng tạo ra một cái khí thế mới để chúng ta tiếp tục gọi là phát huy những cái thành tích trong 2 năm qua.
Trong cái phòng chống dịch bệnh và để chúng ta phát triển về mặt kinh tế cũng như là xây dựng.
Những cái gọi là truyền thống văn hóa ngày càng có nề nếp hơn và ngày càng có một cái sự ảnh hưởng sâu sắc hơn.
Và nó có một cái thuyết phục hơn.
Thưa ông, những gì mà thế giới ghi nhận đã cho chúng ta thấy việc mà chúng ta dành công sức để có thể là bảo tồn.
Và phát huy giá trị của những cái giá trị văn hóa truyền thống là đã chứng minh được rồi.
Vậy thì trên cơ sở những gì mà chúng ta đã làm được trong thời gian tới, theo ông là việc bảo vệ.
Và phát huy những giá trị của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương nói riêng và lễ hội đền Hùng nói chung.
Thì sẽ đặt ra những yêu cầu gì đối với các cơ quan chức năng, đối với Đảng, Nhà nước, đối với chính quyền địa phương?
Và đối với góc độ của người dân ạ.
Chúng ta thấy rằng là về mặt chủ trương và đường lối thì Đảng, Nhà nước ta cũng đã gọi là quan tâm rất là đúng mức.
Và thường xuyên và chính xác về cái gọi là văn hóa nói chung và cái tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương nói riêng.
Nhưng mà để mà chúng ta tiếp tục bảo tồn, phát huy được cái giá trị thiêng liêng của cái ngày hội gọi là toàn dân này.
Thì rõ ràng là mỗi một cơ quan đơn vị, mỗi một tổ chức và thậm chí mỗi cá nhân cũng cần phải có cái nhìn nhận lại.
Trong suốt 10 năm qua và thậm chí là trong 2-3 năm vừa qua để chúng ta.
Có cái rút kinh nghiệm và có thể tiếp tục bổ sung phát triển tốt hơn nữa.
Tôi cho rằng là như Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch là cơ quan mà là chủ quản.
Đó mà đã cùng với lại Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã gọi là xây dựng được một cái gọi là nề nếp.
Và đề nghị UNESCO công nhận di sản văn hóa thế giới rồi.
Nhưng chúng ta cần phải bảo vệ cái thành quả đó.
Và các bộ ngành thì tiếp tục gọi là cùng với lại Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch và cùng với Ủy ban Phú Thọ.
Làm sao có cái đầu tư, đúng không ạ, trong cái mặt tuyên truyền về cái.
Lễ hội này cho nó đúng với bản chất của nó và đúng với lại cái truyền thống và đạo hiếu của người Việt Nam chúng ta.
Và những bộ kế hoạch đầu tư rồi những cái bộ giáo dục đào tạo cũng cần phải có cái sự phối hợp.
Để mà làm sao đưa cái chương trình này vào trong những cái chương trình học tập nó phù hợp.
Và các địa phương thì cũng cần tiếp tục gọi là tiếp thu những cái tinh hoa trong cái lễ hội này.
Và phát triển cũng như là thành phố Hồ Chí Minh và nhân dân của thành phố Cần Thơ.
Và một số địa phương khác cũng đã xây những cái đền thờ.
Vua Hùng, đúng không ạ? Và cũng tạo ra một cái những trung tâm thờ cúng vua Hùng ở các cái vùng miền khác nhau trên đất nước.
Và tạo ra một cái khí thế rất là mạnh mẽ và rộng khắp trên cả đất nước.
Và đặc biệt là mỗi một người chúng ta cần phải hướng về ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Và làm sao có những cái suy nghĩ, có những cái tình cảm, những hành động phù hợp.
Để góp phần xây dựng nên một cái truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Và cái sự đoàn kết giữa các 54 dân tộc Việt Nam.
Cũng như là đoàn kết giữa người Việt Nam ở trong nước.
Với lại 5 triệu kiều bào ở khắp thế giới.
Đúng như Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung vừa mới phân tích.
Thì giá trị lớn nhất của lễ hội Hùng Vương hướng tới cho con người ta, dân tộc Việt Nam.
Đó là lòng tự tôn dân tộc và tinh thần đoàn kết, đúng không ạ?
Và nhớ đến ngày lễ Vua Hùng thì chúng ta cũng nhớ đến lời dạy của Bác Hồ.
Đó là các vua hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước.
Đó là thông điệp về lòng yêu nước và trách nhiệm dựng xây và bảo vệ Tổ quốc.
Vậy thì hiện thực hóa lời dạy của Bác trong bối cảnh hiện nay.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung thì chúng ta cần phải thực hiện những điều gì?
Và phải lưu ý những gì ạ?
Chúng ta thấy rằng là như lời của Bác khi nói với đại đoàn quân tiên phong năm 1954.
Khi chuẩn bị về tiếp quản thủ đô.
Đúng không? Bác nói một cái câu rất là hay và có một ý nghĩa nhân văn rất sâu sắc.
Và có một cái mối liên kết giữa quá khứ với hiện tại.
Là các vua Hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước.
Và tôi nghĩ rằng là theo cái nghĩ của cá nhân tôi.
Thì Bác muốn căn dặn.
Hậu thế là chúng ta giữ nước đây là vừa về mặt gọi là biên cương, biển đảo.
Và đồng thời chúng ta vừa giữ nước là chúng ta cần phải làm sao.
Tiếp tục gọi là lao động sản xuất, tiếp tục gọi là học tập.
Để mà có một cái bước tiến mới trong khoa học công nghệ, trong sản xuất.
Để xây dựng đất nước chúng ta hùng mạnh.
Và kết hợp giữa lao động sản xuất chiến đấu với nhau.
Và chúng ta mới giữ được đất nước chúng ta một cách gọi là vững vàng.
Và một cách gọi là toàn diện.
Và khi mà chúng ta đã mạnh mẽ cả về tinh thần cũng như về vật chất.
Thì rõ ràng là không có một kẻ thù nào có thể dám gọi là nhìn ngó.
Hoặc là có cái gọi là đe dọa biên cương biển đảo của chúng ta.
Thế còn về mặt văn hóa thì sao ạ, thưa phó giáo sư?
Thì tôi nghĩ rằng là đây là một cái nét nhân văn.
Thờ cúng, cái tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương không phải chỉ là nghi lễ về tâm linh.
Mà nó là một cái gọi là sinh hoạt văn hóa cộng đồng.
Có nét nhân văn sâu sắc.
Và từ cái tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương cũng như những nghi lễ thờ cúng Hùng Vương.
Mà được cả nước ta gọi là thực hiện trong nhiều năm qua.
Cũng như bây giờ một số địa phương tiếp tục gọi là chia sẻ.
Và phát huy những cái gọi là cái nghi lễ đó.
Thì chúng ta thấy rằng là cái gọi là trong cái gọi là văn hóa.
Của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương nó thể hiện một cái triết lý rất là sâu sắc.
Là đoàn kết là sức mạnh và toàn thể dân tộc Việt Nam đã có một cội nguồn.
Chúng ta hãy giữ lấy nó, hãy giữ lấy cái gọi là quá khứ của lịch sử.
Ông cha ta đã xây dựng nên và tiếp tục phát huy trong điều kiện mới, hoàn cảnh mới.
Để mà chúng ta có thể gọi là xây dựng được.
Cuộc sống ấm no hạnh phúc và đất nước hùng cường.
Đấy là những cái điều mà tôi cho rằng là rất đúng với đường lối của Đảng.
Là văn hóa trong chính trị, văn hóa trong kinh tế.
Văn hóa là vừa là nền tảng tinh thần của xã hội.
Vừa là động lực, vừa là mục tiêu của sự phát triển.
Nói thì nghe có vẻ là đơn giản vậy thôi.
Nhưng để thực hiện được những điều đó thì quả thực là không dễ một chút nào đúng không ạ?
vậy đối với riêng lực lượng công an nhân dân
Cũng là một trong những lực lượng đóng vai trò rất quan trọng.
Trong việc dựng nước và giữ nước.
Thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Cần phải hiện thực hóa lời căn dặn của Bác như thế nào?
Bằng những việc làm cụ thể như thế nào ạ?
Tôi nhìn nhận tôi thấy rằng là lực lượng công an nhân dân của chúng ta.
Đã có những cống hiến rất là lớn trên mọi lĩnh vực.
Trong đó có những lĩnh vực về bảo vệ an ninh và văn hóa.
Cũng như lĩnh vực tuyên truyền về truyền thống văn hóa.
Cũng như là sinh hoạt văn hóa cộng đồng.
Và tôi hy vọng và tin tưởng rằng là lực lượng công an nhân dân của chúng ta.
Tiếp tục phát huy những cái khí thế đó, những thành tích đó.
Và mỗi một cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Cố gắng thực hiện đúng 6 lời dạy của Bác Hồ.
Thì đấy, tôi cho rằng đấy chính là một cái gọi là biểu hiện cụ thể nhất.
Ngắn gọn nhất, sâu sắc nhất và hiệu quả nhất.
Với lại những người chiến sĩ, cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Để làm sao chúng ta vừa hoàn thành nhiệm vụ trong lĩnh vực an ninh.
Và vừa hoàn thành nhiệm vụ trong lĩnh vực xây dựng đất nước và lĩnh vực văn hóa.
Vâng ạ, xin cảm ơn những phân tích, những chia sẻ rất là cụ thể.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Rõ ràng là khi mà dân tộc ta có chung một cội nguồn.
Chúng ta cùng nhớ về cội nguồn đó và cùng đoàn kết.
Thì sẽ có sức mạnh để có thể là vượt qua mọi khó khăn thách thức ạ.
Vâng, đấy là một cái giá trị tâm linh không phải dân tộc nào cũng có được.
Vô cùng độc đáo, vô cùng là hãnh diện và tự hào.
Và thông điệp đó thì sẽ giúp chúng ta có thể là phát huy được.
Tất cả những cái giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Và sẽ có thể là bước qua được những chặng đường mới, đúng không ạ?
Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung trong chương trình ngày hôm nay. Vâng, cảm ơn Nam Hà. Vâng.
cảm ơn nam hà